Thưa quý vị, ngày hôm nay ngày mùng 10 tháng 3 âm lịch, hàng vạn lượt đồng bào từ khắp mọi miền của Tổ quốc đã hành hương về đền Hùng tham dự các hoạt động giỗ tổ.
Cùng với việc triển khai phương án bảo vệ tuyệt đối an toàn, đoàn các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, khách quốc tế tham dự lễ dâng hương tưởng niệm các vua Hùng.
Công an tỉnh Phú Thọ còn triển khai đồng bộ nhiều giải pháp không để xảy ra ủn tắc và mất an ninh trật tự, tạo thuận lợi cho người dân, du khách thực hành các nghi thức tín ngưỡng.
Sáng nay tại khu vực đền Hùng bất chợt xuất hiện mưa to nên lưu lượng và phương tiện đổ về khu di tích lịch sử đền Hùng trong buổi sáng sớm không đông như những năm trước.
Tuy nhiên, để chủ động phòng ngừa, không để xảy ra ùn ứ cục bộ, nhất là thời điểm lãnh đạo Đảng, Nhà nước dâng hương.
Tưởng niệm các vua Hùng, Công an tỉnh Phú Thọ đã bố trí 1.000 cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ điều tiết, hướng dẫn phân luồng giao thông và bảo đảm an ninh trật tự.
Tại khu vực khu di tích lịch sử Đền Hùng, lực lượng công an đã phối hợp với tỉnh đoàn huy động 300 thanh niên tình nguyện và lực lượng quân đội triển khai hệ thống hàng rào mềm, không để xảy ra ùn ứ cục bộ. Bên cạnh đó, phòng cảnh sát giao

Không để xảy ra tình trạng trộm cắp móc túi, đoàn kiểm tra liên ngành đã tăng cường kiểm tra nhắc nhở các cơ sở kinh doanh dịch vụ, kiên quyết không để xảy ra tình trạng mất vệ sinh an toàn thực phẩm, bán các loại hàng giả, hàng kém chất lượng trong khu di tích.
Đặc biệt, thông qua kiểm tra, đoàn kiểm tra liên ngành đã kịp thời phát hiện ngăn chặn các bãi trông giữ xe trái phép, không để xảy ra tình trạng treo kéo, gây phản cảm cho du khách.
Không chỉ riêng lực lượng cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu.
Và toàn bộ các lực lượng tham gia phương án bảo đảm an ninh trật tự.
Đều nêu cao tinh thần trách nhiệm và khắc phục khó khăn.
Đồng thời là công tác chuẩn bị các điều kiện cơ sở vật chất cần thiết khác.
Đã được Đảng ủy ban giám đốc Công an tỉnh.
Các lực lượng chức năng đã chuẩn bị hết sức chu đáo.
Cơ bản là các lực lượng là đều khắc phục mọi khó khăn.
Và đảm bảo hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Đảng ủy ban giám đốc, ban chỉ huy đã yêu cầu.
Trong đó là đảm bảo tuyệt đối an toàn của các đoàn.
Do các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Cũng như là tính mạng, sức khỏe, an toàn của người dân.
Cơ bản là đã được đảm bảo.
Chú thấy là công tác an ninh ở đây rất là tốt.
Thứ nhất là sắp xếp từ trật tự từ những các cái bến bãi xe này.
Cho đến lực lượng an ninh.
Ở đây cũng sắp xếp là rất là tốt.
Theo thống kê sơ bộ của ban tổ chức giỗ tổ.
Trong sáng nay.
Đã có hàng chục nghìn phương tiện đưa đón người dân.
Về đền Hùng tham dự các hoạt động lễ hội.
Công an tỉnh Phú Thọ đã chủ động phương án.
Bảo đảm tuyệt đối an toàn cho người dân và du khách.
Liên quan tới tình hình giao thông trong kỳ nghỉ lễ.
Trong ngày đầu tiên bước vào kỳ nghỉ lễ.
Thì tình hình giao thông trong sáng nay.
Tại các cửa ngõ ở thủ đô Hà Nội.
Mật độ không cao so với chiều hôm qua.
Ngày 28 tháng 4.
Tuy nhiên thì các phương tiện di chuyển chậm.
Và trong khi đó thì tại hàng ngàn người dân.
Từ tp hcm về quê du lịch.
Thì đã khiến cho giao thông các cửa ngõ tiếp tục căng thẳng.
Vào sáng sớm nay.
Mật độ giao thông tại các tuyến đường Hà Nội không đông.
Do mưa lớn từ sáng sớm.
Nên các phương tiện di chuyển chậm.
Tuy nhiên trên tuyến đường vành đai 3 trên cao.
Tiếp tục ùn tắc kéo dài.
Do tai nạn giao thông liên hoàn giữa năm xe ô tô.
Theo đội cảnh sát giao thông số 6.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an Hà Nội.
Bước đầu ghi nhận có một số người bị thương.
Không có nạn nhân tử vong.
Năm phương tiện nằm chắn.
Toàn bộ đường vành đai ba trên cao.
Gây ủn tắc cục bộ.
Đến gần trưa, vụ tai nạn đã được xử lý hiện trường.
Các phương tiện có thể di chuyển bình thường trở lại.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cửa ngõ phía đông thành phố Hồ Chí Minh.
Tuyến đường để rời thành phố Hồ Chí Minh.
Là Nguyễn Thị Định ra phà Cát Lái.
Và cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Dây.
Đều ùn ứ ngày đầu nghỉ lễ.
Các tổ tuần tra cảnh sát giao thông.
Thuộc Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Đã phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông Cát Lái.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm.
Tổ chức điều tiết phân luồng từ xa.
Và để giảm tải trên cao tốc.
Một số thời điểm cảnh sát giao thông đã phải lập rào chắn.
yêu cầu các phương tiện quay đầu.
Biện pháp này đã giúp cho cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây.
Tránh được ủn tắc nghiêm trọng từ đường dẫn.
Đến trạm thu phí Long Phước.
Phường Long Phước, tp Thủ Đức.
Cho đến thời điểm này.
Thì tình hình giao thông tại các ngõ ra vào.
Của thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đã ổn định.
Lực lượng chức năng sẽ tiếp tục tổ chức ứng trực 100.
một trăm linh quân số
Đảm bảo cho người dân đi lại thông suốt an toàn.
Sáng nay ngày 29 tháng 4.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Đã xảy ra trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
đoạn km một trăm tám mươi năm hai trăm linh
Ở huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Làm nhiều người bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Trong đó đã có một trường hợp tử vong.
Theo công an tỉnh Yên Bái.
Vụ tai nạn xảy ra vào 3 giờ sáng cùng ngày.
Thời điểm đó xe khách mang biển số.
b điều khiển chạy hướng.
Lào Cai, Hà Nội đã bị mất lái.
Quay ngang xe giữa cao tốc.
Và đúng thời điểm đó, xe khách mang biển số 29B 623.
sáu mươi hai nghìn ba trăm chín mươi một chạy hướng ngược lại
Đã tông trực diện vào xe khách đang chắn ngang đường.
Vụ tai nạn xảy ra khiến hai xe bị hư hỏng nặng.
Và 18 người bị thương phải đưa vào.
Bệnh viện cấp cứu.
Trong số các nạn nhân thì có một tài xế.
Bị đa chấn thương.
Sau khi được các bác sĩ nỗ lực cấp cứu.
Nhưng đã tử vong.
Một trường hợp khác bị đa chấn thương.
Dập nát hai cẳng chân.
Đã được các bác sĩ tích cực cấp cứu.
Truyền máu, thoát sốc và chuyển tuyến.
Về Bệnh viện Việt Đức Hà Nội để tiếp tục điều trị.
Các bệnh nhân còn lại bị chấn thương phần mềm.
xây sát và được đưa đi thực hiện.
Các xét nghiệm cận lâm sàng.
Cũng trong sáng nay lúc khoảng 7 giờ.
Một chiếc xe khách đi trên cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Đã đâm vào hộ lan và lật ngang.
Ở ta luy âm bên đường.
Nhưng rất may vụ tai nạn không có thương vong.
Trước đó, trong ngày 28 tháng.
Trên cao tốc này cũng đã xảy ra hai vụ tai nạn giao thông.
Làm một số phương tiện bị hư hỏng.
Tiếp tục với các tin tức khác.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố.
Bị can và bắt tạm giam đối với Nguyễn Tân.
tuổi, trú tại phường Hòa Khánh Nam.
Quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo tài liệu điều tra vào khuya.
Ngày 4 tháng 4, Tân uống rượu.
Bia say và về nhà gây.
Sự với vợ, sau đó Tân hành hung.
Khiến cho vợ bị thương tích nặng.
Tiếp nhận thông tin, công an quận Liên Triều đã làm việc với Nguyễn Tân.
Tại cơ quan công an, Tân thừa nhận.
Về hành vi phạm pháp của mình.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an Lâm Đồng vừa bắt quả tang.
Hai vụ tàng trữ số lượng lớn ma túy trên địa bàn.
Điều đáng chú ý là các đối tượng.
Trong vụ việc đều ẩn náu trong phòng.
Cho thuê và khách sạn.
Để che mắt sự phát hiện của lực lượng công an.
Đột kích tầng hầm căn nhà cho thuê.
Trên đường Nguyễn Văn Trỗi, phường 2.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Nguyễn Thành Hiệp.
Tuổi trú tại huyện Lâm Hà cùng tăng vật.
Gồm hai túi ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy loại ketamin.
Ba viên nén nghi là thuốc lắc.
Và nhiều dụng cụ phục vụ cho việc sử dụng ma túy.
Như ống hút, loa đèn.
Qua đầu tranh, Hiệp khai nhận số ma túy trên được mua.
Với giá 50 triệu đồng.
Trước đó lực lượng công an đã bất ngờ đột kích.
Vào căn phòng số 2B khách sạn ko phường 2.
Bắt quả tang Đào Trần Vĩnh Khang.
Đang tàng trữ cất giấu một bịch ma túy lớn.
Gói ma túy nhỏ.
Qua đấu tranh khai nhận đây là ma túy dạng ketamin.
Được đối tượng mua với giá là.
ba mươi năm triệu đồng
Với mục đích phân ra bán lại.
Khi đang phân nhỏ để chuẩn bị mang đi bán cho các con nghiện.
Thì bị bắt quả tang.
Còn tại Quảng Ninh, đội cảnh sát kinh tế.
Công an thành phố Hạ Long vừa.
Phát hiện một nhà kho chứa gần
bình khí N hai O.
Không có hóa đơn chứng tử.
Cụ thể vào khoảng giờ 15 phút ngày 27 tháng 4.
Tổ công tác đội cảnh sát kinh tế.
Công an tp Hạ Long phối hợp với đội quản lý thị trường số một.
Cục Quản lý Thị trường tỉnh Quảng Ninh.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát.
Đang đỗ tại cửa nhà kho.
Tại phường Hùng Thắng tp Hạ Long.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện.
Trong xe ô tô có tổng số 10 bình kim loại.
nghi là khí N hai O.
Tiếp tục kiểm tra nhà kho và cũng là phòng trọ.
Của Đặng Tuấn Long sinh năm 1995.
Ở gần đó, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Thêm 72 bình kim loại có đặc điểm.
Giống như trên nghi là có chứa khí N2O.
Đặng Tuấn Long là lái xe.
Đồng thời là chủ của số hàng hóa.
Nói trên không xuất trình được.
hóa đơn chứng tử liên quan.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục xác minh xử lý theo quy định.
Lực lượng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với.
Công an huyện Nghĩa Hành vừa triệt phá tụ điểm.
Đá gà, số tiền thu giữ là gần.
100 triệu đồng.
Điểm đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại quán cà phê Win ở thôn.
Hiệp Phổ Nam, xã Hành Trung, huyện Nghĩa Hành.
Do đối tượng Tà Hùng Khánh làm chủ.
Tổ chức với số tiền ghi cá độ.
Trên sổ là gần 82 triệu đồng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ.
Tám đối tượng, hai con gà đá cùng gần.
100 triệu đồng tiền mặt, phương tiện.
Và các dụng cụ như cân và đồng hồ.
Dùng để tổ chức đá gà.
Tụ điểm đá gà hoạt động trong quán cà phê.
Luôn có người tổ chức bảo vệ.
Và canh theo dõi người lạ.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin.
Về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với.
Tiểu mục lệnh truy nã.
Về ma túy công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng Phùng Nghĩa Binh.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi tám
Hộ khẩu thường trú tại thôn.
Nhông Nương Tụ, xã Phú Sơn.
Huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội.
Về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m75.
Và có nốt ruồi cách 0,5 cm.
Sau mép phải.
Bên cạnh đó, phòng cảnh sát điều tra.
Tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Nội.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Lương Khắc Mạnh, sinh năm 1984.
Hộ khẩu thường trú tại 113 Lán Bè.
Phường Lam Sơn, quận Lê Trân.
Thành phố Hải Phòng.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cũng phạm tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an.
Quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Quang Lộc, sinh năm 1992.
Hộ khẩu thường trú tại 47 Trương Định.
Phường Trương Định, quận Hai Bà Trưng.
Thành phố Hà Nội, cao 1m73.
Và có sẹo chấm cách 1 cm.
Dưới sau đuôi mắt phải.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin.
Về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự.
Can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý. Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.